Thưa quý vị, không quản những vất vả, gian khó, thậm chí là hiểm nguy.
Nhiều tháng vừa qua, lực lượng công an đã dốc toàn lực để ngăn chặn đẩy lùi đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, vô cảm trước những sự hy sinh đó, thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh An Giang đã có không ít người.
Có những hành vi cản trở, chống đối, thậm chí còn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi bị nhắc nhở thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Mặc dù chưa đủ tuổi để chạy xe máy, nhưng sáng ngày 1 tháng 9, Trần Quang Trí, sinh năm 2004.
Trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, điều khiển xe máy trên quốc lộ 91.
Khi đến ấp Vĩnh Lộc, thị trấn Cái Dầu, Trí bị tổ tuần tra phòng chống dịch covid mười chín của công an huyện.
Ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, Trí liền tăng ga bỏ chạy.
Lúc này, Trung úy Đặng Nguyễn Hoàng Kha, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự.

Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh An Giang, nhiều đối tượng ngang nhiên không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Thậm chí là chống đối, tấn công lại lực lượng chức năng khi được nhắc nhở, yêu cầu thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Điển hình như trường hợp của đối tượng Nguyễn Hoàng Suốt, chú huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Khi được đề nghị lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, Suốt đã không hợp tác.
Mà đưa ra yêu cầu phải được lựa chọn loại vaccine mình mong muốn để tiêm mới cho lấy mẫu.
Mặc dù đã được vận động, thuyết phục nhưng Suốt vẫn không chấp hành và vào nhà lấy dao ra.
Tấn công lực lượng lấy mẫu và chém bị thương cán bộ công an xã Khánh An.
Hành động liều lĩnh, manh động và xem thường pháp luật của Suốt vừa bị Tòa án Nhân dân huyện An Phú.
Tuyên phạt 30 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Đối với hành vi ngăn cản chống người thi hành công vụ thì tùy theo tính chất mức độ vi phạm.
Mà xử lý theo quy định, có thể xử lý hành chánh là theo là điều 20 của Nghị định 167 của Thủ tướng Chính phủ.
Nếu có căn cứ thì sẽ xử lý hình sự theo điều là 330 của Bộ luật hình sự.
Hành vi chống đối, thậm chí tấn công lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 đáng lên án.
Và là hành vi xâm phạm quyền lợi, sự an toàn của cả cộng đồng.
Pháp luật nghiêm minh sẽ luôn có những bản án thích đáng cho những hành vi côn đồ.
Xem thường pháp luật này.